Vẫn còn 11 thi thể chưa được phát hiện.
Thi thể được tìm thấy tại lòng suối Rào Trăng vào lúc 16 h 30 chiều ngày hôm nay.
Điều này cho thấy phương án nắn dòng suối Rào Trăng đã đạt được hiệu quả.
Ngoài ra, các cán bộ chiến sĩ tham gia cứu hộ cũng đã tìm thấy được các vật dụng trong nhà nghỉ công nhân của nhà máy thủy điện Rào Trăng Ba.
Và một số vật dụng cá nhân như áo quần, chiếu dép và xe máy.
Dự kiến vào ngày mai ngày 23 tháng 11, các lực lượng cứu hộ sẽ đẩy nhanh tiến độ tìm kiếm thi thể của nạn nhân.
Dưới lòng suối theo phương pháp là đảo ngói.
Lực lượng cứu hộ được chia thành hai mũi, một mũi tìm kiếm từ phía thượng lưu về hạ lưu và một mũi tìm kiếm theo hướng ngược lại.
Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Dương vừa đưa ra xét xử và tuyên phạt bị cáo Đỗ Văn Cường, 38 tuổi.
Chú tại tỉnh An Giang 16 năm tù về tội giết người.
Theo cáo trạng, Cường và bị hại Nguyễn Văn Tầm ở cùng dãy trọ với nhau.
tại phường Khánh Bình, thị xã Tân Uyên, tỉnh Bình Dương.
Vào ngày mười tháng 5 năm 2020, anh Tầm mua rượu về rủ Cường nhậu.
Khi hai người đang ngồi nhậu trước dãy trọ thì chị Tiên là vợ của Cường khuyên ngăn không cho Cường nhậu.
Khiến hai vợ chồng xảy ra mâu thuẫn.
Lúc này Tầm không can ngăn mà còn khiến cãi vã thêm căng thẳng.
Cường đi lấy một con dao lao tới đâm nhiều nhát vào người anh Tầm.
Mọi người thấy vậy chạy đến can ngăn và đưa nạn nhân đi cấp cứu tại bệnh viện.
Sau 4 ngày điều trị tại bệnh viện, anh Tầm đã tử vong do vết thương quá nặng.
Biết tin nạn nhân đã chết, Cường đã đến cơ quan công an đầu thú.
Công an tỉnh Thừa Thiên Huế và lực lượng thuộc phòng quản lý xuất nhập cảnh.
Vừa phát hiện và làm rõ một đối tượng trốn truy nã trên địa bàn là người nước ngoài.
Qua công tác phối hợp kiểm tra hành chính, lực lượng công an phát hiện Yao Feng Cheng, 54 tuổi.
Quốc tịch Trung Quốc về hành vi sử dụng chứng nhận tạm trú quá thời hạn từ 16 ngày trở lên.
Mà không được cơ quan có thẩm quyền cho phép.
Mở rộng điều tra được biết vào ngày 24 tháng 6, Công an thành phố Nghi Trinh, tỉnh Giang Tô, Trung Quốc.
Đã ra lệnh tạm giam hình sự và truy bắt Yao Feng Cheng về tội khai khống hóa đơn giá trị gia tăng.
Chiếm đoạt số tiền thuế là hơn 7 triệu nhân dân tệ, tương đương hơn 20 tỷ đồng tiền Việt Nam.
Tuy nhiên sau đó Yao Feng Cheng đã bỏ trốn.
Bộ Công an Trung Quốc đã có văn bản đề nghị Bộ Công an Việt Nam hỗ trợ áp dụng các biện pháp.
Để bắt giữ và bàn giao đối tượng cho Bộ Công an Trung Quốc xử lý.
Vào ngày 20 tháng 11, các lực lượng chức năng đã di lý đối tượng ra cửa khẩu Lạng Sơn.
Và bàn giao cho công an Trung Quốc xử lý.
Thông tin về dịch bệnh COVID-19, Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19 cho biết.
Vào chiều ngày hôm nay, Việt Nam đã ghi nhận một ca mắc mới COVID-19 là người nhập cảnh từ Philippines.
Được cách ly ngay.
Và tính đến 18 giờ ngày hôm nay, Việt Nam có tổng cộng 691 ca mắc COVID-19.
Do lây nhiễm trong nước, trong đó số lượng ca mắc mới tính từ ngày 25 tháng 7 cho đến nay là 551 ca.
Cho đến ngày hôm nay, Việt Nam đã trải qua 81 ngày không ghi nhận ca bệnh COVID-19 ngoài cộng đồng.
Theo báo cáo của Tiểu ban điều trị Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19.
Cho đến thời điểm này thì nước ta đã chữa khỏi 1.142 bệnh nhân trong tổng số là 1.307 bệnh nhân COVID-19.
Tiểu ban điều trị cũng cho biết là đến thời điểm này nước ta không còn trường hợp bệnh nhân COVID nào.
Không còn bệnh nhân COVID-19 nào nặng.
Và thông tin này cũng đã kết thúc phần điểm tin nhanh phát sóng lúc 20 h của truyền hình Công an Nhân dân.